bên cạnh đó sau tám ngày nghỉ tết đã có hơn bốn mươi năm sáu trăm linh ca khám cấp cứu tai nạn giao thông chiếm mười bốn ba trong tổng số khám cấp cứu trong dịp tết
Ngày nghỉ Tết đã có hơn 45.600 ca khám cấp cứu tai nạn giao thông, chiếm 14,3% trong tổng số khám cấp cứu trong dịp Tết. Gần 16.700 trường hợp phải nằm viện điều trị, theo dõi và 187 trường hợp tử vong tại các bệnh viện, bao gồm cả tử vong trên đường đến bệnh viện.
Hơn 5.300 ca cấp cứu tai nạn do đánh nhau, chiếm 1,7% trong tổng số cấp cứu của các bệnh viện.
Do làm tốt công tác chuẩn bị, sự hiệp đồng chặt chẽ giữa các lực lượng từ ngày 28 tháng Chạp năm Mậu Tuất đến ngày 6 Tết Nguyên đán Kỷ Hợi.
Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đón tiếp phục vụ chu đáo an toàn hơn 47.400 lượt khách đến dâng hương, dâng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, trong đó có gần 17.000 lượt khách nước ngoài.
Để đón tiếp đồng bào, khách quốc tế được ân cần, trọng thị, văn minh lịch sự, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp chặt chẽ với các lực lượng trong Ban Quản lý Lăng và cụm di tích lịch sử văn hóa Ba Đình triển khai các phương án bảo vệ, tổ chức trang trí tạo cảnh quan môi trường và không khí đón Tết khang trang, sạch đẹp.
Đặc biệt, đơn vị đã chuẩn bị phục vụ chu đáo lễ dâng hương tưởng niệm tại Lăng Bác và đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ theo truyền thống của dân tộc, để lại những ấn tượng tốt đẹp đối với mọi người đến viếng Bác du xuân trong những ngày đầu năm mới.
Lễ hội Chùa Hương, một trong những lễ hội lớn nhất có thời gian kéo dài nhất cả nước, từ tháng 1 đến hết tháng 3 âm lịch hàng năm, đã chính thức khai hội vào sáng nay, ngày 10 tháng 2, tức ngày 6 tháng Giêng âm lịch, tại sân chùa Thiên Trù, khu di tích quốc gia.